Năm 2024, căng thẳng chính trị tiếp tục là một chủ đề nóng bỏng với nhiều diễn biến phức tạp và đa chiều.
Ảnh hưởng đến quan hệ quốc tế và các quốc gia trên toàn cầu.
Đơn cử, tại Mỹ, nhiều người dân đang có xu hướng tìm cách rời khỏi đất nước dài hạn vì nỗi lo về rủi ro.
Căng thẳng có thể xảy ra với màn tái đấu giữa ông Donald Trump và Tổng thống đương nhiệm của họ là Joe Biden.
Hiện nay, Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump đã giành đủ số phiếu đại biểu cần thiết.
Để trở thành ứng viên của Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa trong cuộc đua vào Nhà Trắng diễn ra trong tháng 11 tới.
Khởi động cuộc tái đấu bầu cử Tổng thống Mỹ đầu tiên sau gần 70 năm.
Tuy vậy, ở một diễn biến khác, cuộc đua cam go này cũng đang phơi bày tình trạng phân cực sâu sắc trong đời sống chính trị Mỹ.
Trên thực tế, tình trạng chia rẽ này bắt đầu sau sự kiện bạo loạn đồi Capitol cuối nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump.
Công chúng Mỹ nhìn nhận gần như mọi việc qua lăng kính đảng phái.
Theo khảo sát do Viện Chính trị và Dịch vụ Công thực hiện sau bầu cử Quốc hội giữa kỳ 2022.
Người dân Mỹ đánh giá mức độ chia rẽ chính trị ở mức 71 điểm trên thang.
Trong đó, ngưỡng tối đa đồng nghĩa đất nước đang bên bờ vực nội chiến.
Tại Mỹ, những người lớn tuổi suốt nhiều năm qua đã đổ tới Florida để tìm ngôi nhà nghỉ hưu lý tưởng của họ sau 4 thập kỷ làm việc.
Nhưng những công dân giàu có đang cân nhắc đến một cuộc sống mới ở bên kia Đại Tây.
tại mỹ những người giàu có đang cân nhắc đến một cuộc sống mới ở bên kia đại tế
Chỉ là con người, nhưng cả lưỡng đảng đều sử dụng họ như một lý do chính trị.
Đây là ví dụ điển hình về sự không khoan dung và nó thật đáng buồn.
Bên cạnh đó, David cũng đang tìm cách tránh xa khỏi mối đe dọa bạo lực súng đạn ở Mỹ.
Ông cũng đang hy vọng hoàn tất một thỏa thuận mua nhà ở Bồ Đào Nha trước cuộc bầu cử Mỹ vào tháng 11.
Vì tin rằng nếu cựu Tổng thống Donald Trump đắc cử nhiệm kỳ 2, nhu cầu mua nhà ở nước ngoài sẽ tăng vọt.
Đặc biệt, vợ chồng David không thực hiện chuyến đi tìm hiểu ở Bồ Đào Nha vào tháng tới một mình mà đi cùng 5 người bạn.
Theo Kelly Ademi, nhà môi giới bất động sản tại công ty Casa Azul Bồ Đào Nha, quyết định rời quê hương vì lý do chính trị như vậy không phải điều hiếm.
Đây cũng chính là người đang tư vấn cho David cùng nhiều khách hàng khác có chung ý tưởng với ông.
Theo Ademi, mọi người không quan tâm nhiều đến tình hình thuế.
Họ quan tâm nhiều hơn đến những gì sẽ xảy ra ở Mỹ trong vài tháng tới.
Tới khi cuộc bầu cử tháng 11 diễn ra.
Mọi người chỉ muốn họ có sẵn các lựa chọn.
Theo thống kê từ báo cáo thịnh vượng Mỹ mới nhất do công ty tư vấn di cư Henley Partners và công ty tài sản toàn cầu New York Wells công bố cho thấy.
Một số lượng kỷ lục công dân nước này đang tìm kiếm các lựa chọn cư trú ở nước ngoài khi môi trường chính trị trở nên căng thẳng.
Christopher Willis, giám đốc điều hành công ty tư vấn về quốc tịch và cư trú cho hay, số lượng yêu cầu từ khách hàng đã tăng 300%.
Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha là những địa điểm đặc biệt được ưa chuộng đối với khách hàng của Willis.
Mọi người không chờ đến tháng 11, họ đang sắp xếp công việc của mình ngay lúc này.
Ông cho biết nếu mọi thứ đi chệch hướng, họ có thể hành động ngay lập tức thay vì phải chen chúc, tranh giành với những người khác khi cuộc bầu cử hoàn tất.
Trước tình trạng trên, giới chuyên gia đánh giá châu Âu dường như là thiên đường cho những người Mỹ quá mệt mỏi với tình trạng phân cực chính trị trong nước.
Và các mối đe dọa bạo lực ngày càng tăng.
Thế nhưng lục địa này không còn là nơi trú ẩn an toàn hay ôn hòa như trong thời kỳ hậu Thế chiến II nữa.
Trước đó, ông Trump đã đe dọa khi tái đắc cử, ông sẽ rút Mỹ khỏi Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Nếu các quốc gia châu Âu không đáp ứng yêu cầu chi tiêu ngân sách của khối.
Từ giám đốc điều hành Airbus cho đến Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đều cảnh báo điều này sẽ đặt ra những rủi ro chiến lược cho châu Âu.
Ngoài ra, điều kiện để người Mỹ định cư ở châu Âu cũng phức tạp hơn trước đây.
Bồ Đào Nha đã loại bỏ chương trình thị thực vàng vào năm ngoái.
Chương trình cho phép người nước ngoài có được quyền cư trú và quyền công dân thông qua mua bất động sản.
Đầu tư với mức cao hơn, đặc biệt không phải vào bất động sản, hiện là lựa chọn tốt nhất cho những người nước ngoài giàu có.
Có những lo ngại rằng việc các đảng cánh hữu giữ ghế trong Quốc hội Bồ Đào Nha sẽ làm gia tăng quan điểm chống nhập cư ở nước này.
Tạo ra tình trạng phân cực chính trị giống như những gì đã trở nên phổ biến tại Mỹ.
Ở Italy, đảng cực hữu cầm quyền cũng đã thực hiện những thay đổi sâu rộng.
Đối với bối cảnh văn hóa của đất nước và kiểm soát chặt chẽ vấn đề nhập cư.
Không chỉ những người dân sinh sống tại Mỹ, trong bối cảnh thế giới đang bị chia rẽ và quan hệ kinh tế đang rạn nứt.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào mùa thu tới nhận được sự quan tâm và lo lắng đặc biệt của giới lãnh đạo và doanh nghiệp trên toàn thế giới.
Các nhà phân tích cho rằng kết quả của cuộc bầu cử năm nay sẽ bị ảnh hưởng bởi nhận thức của cử tri.
Về điều kiện kinh tế cũng như các chính sách kinh tế của ứng cử viên.
Theo đó, nếu trong nhiệm kỳ của mình.
Tổng thống Biden đã tìm cách tăng thuế đối với người giàu và một số tập đoàn lớn.
Và coi mục tiêu đó là nỗ lực nhằm mang lại sự công bằng cho luật thuế.
Thì cựu Tổng thống Trump lại muốn đảo ngược chính sách này.
Bằng cách cắt giảm thuế vốn được ông coi là chất xúc tác cho tăng trưởng kinh tế.
Ông Donald Trump cam kết gia hạn các khoản cắt giảm thuế đã được ký thành luật trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông.
khi chúng hết hạn vào năm 2025.
Chương trình này chủ yếu làm lợi cho các hộ gia đình giàu có.
Chủ sở hữu doanh nghiệp nhỏ và chủ sở hữu bất động sản.
Với doanh nghiệp trong nhiệm kỳ trước.
Chính quyền của ông Trump và Quốc hội đã quyết định giảm thuế thu nhập doanh nghiệp từ 35% xuống còn 21%.
Ngược lại, Tổng thống Biden đã đề xuất tăng thuế đối với những người giàu có.
Và ưu tiên cho một số biện pháp cắt giảm thuế của người tiền nhiệm Donald Trump sớm hết hiệu lực.
Bên cạnh đó, nhằm mục tiêu vào các cá nhân có giá trị ròng cao.
Tổng thống Biden từng tuyên bố sẽ áp đặt loại hình đầu tiên của thuế tài sản.
Năm ngoái, chính quyền Mỹ đương nhiên đã đề xuất kế hoạch thuế năm 2024.
Bao gồm thuế 25% đối với tài sản của những cá nhân có tài sản dòng vượt quá 100 triệu USD.
Ông Biden cho biết kế hoạch này sẽ chỉ phải áp dụng cho 0,01% người Mỹ.
Về chính sách thương mại, trong nhiều năm trở lại đây.
Nền chính trị Mỹ ngày càng trở nên phân cực do những bất đồng sâu sắc giữa hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Thế nhưng chính sách thương mại là một trong số rất ít những lĩnh vực dường như có được sự hội tụ của hai bên.
Bất chấp mọi khác biệt, ông Biden gần như giữ nguyên nghị trình thương mại từ thời ông Trump.
Mỹ dưới sự điều hành của Tổng thống Biden vẫn áp thuế với lượng hàng hóa nhập khẩu trị giá hàng trăm tỷ USD từ Trung Quốc.
Và tiếp tục thực thi chính sách công nghiệp theo hướng bảo hộ, vốn làm nhiều nước châu Âu bất bình.
Nếu tái đắc cử, ông Biden nhiều khả năng sẽ duy trì chính sách thiên về hướng chiều sâu sắc hơn mối quan hệ thương mại với các đồng minh của Mỹ.
Một chính sách được biết đến với tên gọi dịch chuyển sản xuất sang nước bạn bè.
Và giảm phụ thuộc chuỗi cung ứng vào các nước cạnh tranh như Trung Quốc.
Chính quyền Biden được dự báo sẽ hoàn tất rà soát chính sách thuế thắt chặt đối với hàng hóa Trung Quốc trong những tháng tới.
Và có thể sẽ giảm thuế đối với nhiều mặt hàng tiêu dùng.
Trong khi tăng thuế với nhóm sản phẩm giúp bảo vệ ngành công nghiệp xe điện của Mỹ.
Về phần mình, cựu Tổng thống Mỹ, người tự phong là người thuế, đã đề cập đến ý tưởng áp thuế 10% với tất cả hàng nhập khẩu.
Kế hoạch này được dự báo sẽ gây ra một làn sóng gián đoạn mới cho thị trường chuỗi cung ứng toàn cầu.
Ngoài ra, ông cảnh báo sẽ thúc đẩy một cuộc phân ly giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Với các biện pháp như chấm dứt quy chế tối huệ quốc dành cho Trung Quốc.
Và áp mức thuế 60% với hàng hóa nhập khẩu từ quốc gia này nếu ông đắc cử.
Sau khi ông Joe Biden thắng cử, những thế lực cổ suý cho quá trình Mỹ hóa thế giới.
Nhanh chóng khôi phục tất cả các cấu trúc quản trị siêu quốc gia đã bị Tổng thống Donald Trump phá bỏ trong nhiệm kỳ đầu.
Tạo điều kiện cho các công ty xuyên quốc gia và những tập đoàn tài chính kiểm soát nền kinh tế và chính trị thế giới.
Trong đó, cỗ máy in tiền dưới sự bảo trợ của tổ chức siêu quyền lực là Cục Dự trữ Liên bang FED.
Tiếp tục tung ra thị trường thế giới khối lượng USD gần như không giới hạn.
Đồng thời, Washington sẽ phát huy vai trò cảnh sát toàn cầu.
Và sẵn sàng trừng phạt những ai dám thách thức vị thế siêu cường số một thế giới của Mỹ.
Có một nghịch lý là, mặc dù dưới thời Tổng thống Biden, nước Mỹ đang chứng kiến tỷ lệ thất nghiệp thấp.
Ở mức 3,9%, tăng trưởng mạnh, đạt tỷ lệ hàng năm là 4,9% và 3,3% trong hai quý cuối năm 2023.
Và cho đến gần đây, lạm phát đang chậm lại là 3,2% kể từ tháng 2 năm 2023.
Thế nhưng ông không nhận được tín nhiệm cao về chính sách kinh tế.
Một cuộc khảo sát của.
Bloomberg News và công ty tình báo toàn cầu Morning Consult vào hồi tháng 12 năm 2000.
Hai mươi ba cũng cho thấy cử tri tại bảy bang chiến địa thấy tin tưởng hơn vào khả năng của ông Trump.
Trong xử lý nhiều vấn đề liên quan tới túi tiền của người dân.
Bao gồm nhà ở, lãi suất, lạm phát, bên cạnh vấn đề cân bằng ngân sách quốc gia.
Bang chiến địa là những bang có lượng cử tri giao động lớn, dẫn tới kết quả bầu cử khó lường.
Và có thể chi phối kết quả cuối cùng của cuộc đua vào Nhà Trắng.
Tuy nhiên, cũng không ít những tranh cãi đã nổ ra.
Về các chính sách kinh tế do ông Trump đề xuất.
Vừa qua, khi đưa ra thông điệp liên bang 2024, Tổng thống Mỹ Joe Biden có lợi thế.
Khi đưa ra chương trình nghị sự cho thời gian còn lại trong nhiệm kỳ.
Và xóa bỏ những lo ngại về tuổi tác, khẳng định với cử tri rằng ông sẵn sàng lãnh đạo Mỹ thêm 4 năm.
Tổng thống Biden đã nêu bật những thành tiệu khi Mỹ nhận kỷ lục 15 triệu việc làm mới trong 3 năm.
Tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp nhất trong 50 năm.
Hầu hết người dân có bảo hiểm y tế và khoảng cách giàu nghèo thấp nhất trong 20 năm.
Trong khi lạm phát giảm từ 9% xuống 3%, mức thấp nhất trên thế giới.
Trong khi đó, trả lời phỏng vấn trên kênh CNBC, cựu Tổng thống Donald Trump.
Ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa, đã kêu gọi hành động vì vị thế của nước Mỹ.
Vì các chương trình đảm bảo quyền lợi của người dân.
Trong đó có việc cắt giảm thuế, các chương trình trợ cấp y tế và an sinh xã hội.
Ông nhấn mạnh rằng bất kỳ điều gì làm tăng chi tiêu đối với các gia đình.
Đều có thể bù đắp bằng việc cắt giảm thuế.
Khi trả lời câu hỏi liên quan đến những lo ngại về tình hình phân cực chính trị.
Ngày càng gia tăng đối với sự ổn định tài chính của Mỹ.
Ông nêu rõ quan ngại về việc hãng xếp hạng tín nhiệm Fitch.
Đã hạ bậc tín nhiệm của nước này trong năm 2023.
Các phát ngôn trên là những nhận xét mở rộng đầu tiên của ông Trump.